Từ bỏ công việc nhà giáo theo truyền thống gia đình để trở thành nhà khoa học, từ bỏ những cơ hội rộng mở để làm việc ở nước ngoài để quay về cống hiến những tri thức được học tập và tích lũy cho quê hương đất nước. Ít ai nghĩ rằng những quyết định táo bạo ấy lại là của một người phụ nữ nhỏ bé như tiến sĩ Hà Phương Thư.
Và chúng tôi lại càng ngạc nhiên hơn khi chị quyết định gắn công việc khoa học của mình với căn bệnh ung thư, một căn bệnh quái ác và đầy trăn trở ở Việt Nam. Ám ảnh bởi những con số kinh hoàng về số ca mắc và tử vong do ung thư ở Việt Nam.
Bằng việc công bố chế tạo thành công phức hệ nano FGC ưu việt với việc sử dụng toàn bộ nguyên liệu là hợp chất từ thiên nhiên cây cỏ Việt Nam, chính là sự khẳng định mạnh mẽ nhất cho những nỗ lực không ngừng nghỉ của chị.
Chúng tôi gặp rất là nhiều khó khăn bởi vì công nghệ nano như tôi vừa chia sẻ đấy là một cái công nghệ nó rất là mới, đặc biệt là mới ở Việt Nam.
Và lúc bấy giờ thì gần như là các cái trang thiết bị cũng như là các cái điều kiện về tài chính thì gần như là chúng tôi chưa có. Và kiến thức mà về.
Công nghệ nano thì vẫn chưa nhiều, vì thế tôi và các cộng sự thì ngày đêm là cũng phải là tìm tòi, từ học hỏi, từ giao lưu là liên kết với các cái nhóm nghiên cứu mạnh trong và ngoài nước để mà học hỏi thêm những cái kinh nghiệm, những cái kiến thức chuyên môn.
Và đồng thời chúng tôi cũng phải tìm cách khẳng định cái năng lực của nhóm nghiên cứu của mình để mà từ đó có thể xin hỗ trợ kinh phí từ những cấp quản lý, chính từ những cái kinh phí này.

Và mới đây, tiến sĩ Thư vinh dự nhận giải thưởng Phụ nữ Việt Nam 2017. Nhưng sau cả những giải thưởng danh giá ấy, những tâm sự, những lời cảm ơn của bệnh nhân ung thư dành cho mình, đối với chị mới thực sự là một niềm hạnh phúc vẹn tròn nhất.
Khi mà làm ra được những cái bài thuốc, những cái sản phẩm nano mà phần nào đấy giúp cho việc cải thiện chất lượng sống của bệnh nhân ung thư thì tôi cũng như các cộng sự cảm thấy rất là sung sướng.
Nhiều lúc chúng tôi là mất ngủ vì là có những bệnh nhân người ta gọi điện đến là chia sẻ là họ là chất lượng sống cũng như sức khỏe của họ được cải thiện mà họ gần như là được sống lại sau khi dùng thực phẩm của chúng tôi.
Sau tròn 10 năm dồn hết tâm sức và kỳ vọng vào nghiên cứu hỗ trợ điều trị ung thư và đạt được nhiều thành tựu, những sản phẩm của chị không chỉ xoa dịu nỗi đau bệnh nhân ung thư phải chịu đựng do căn bệnh hoành hành.
Mà còn giúp ức chế khả năng di căn của tế bào.
Nhưng tiến sĩ Thư vẫn luôn ấp ủ trong mình một hoài bão lớn hơn.
Không chỉ dừng lại ở việc hỗ trợ mà chị sẽ tiếp tục đồng hành cùng những bệnh nhân ung thư tìm ra loại thuốc có thể điều trị được căn bệnh quái ác này, dù biết phía trước sẽ còn rất nhiều khó khăn và thách thức.